Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị.
Bám sát thực hiện các nhiệm vụ công tác công an về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Trong công an nhân dân, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương pháp dạy và học.
Đó là những nhấn mạnh của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị giao ban công tác quý 3.
Các học viện trường Công an Nhân dân. Hội nghị được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở triển khai 13 nhóm nhiệm vụ đề ra trong quý 3, các nhà trường đã tập trung hoàn thành.
Triển khai chương trình nhiệm vụ năm học và lễ khai giảng năm học mới 2023 2024.
Quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong các trường gắn với giả soát, sắp xếp đội ngũ cán bộ, nhà giáo các trường.
Đảm bảo theo khung tiêu chí, tiêu chuẩn và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, phối hợp tổ chức các khóa huấn luyện đầu khóa.
Hội thi giáo viên dạy giỏi cấp bộ. Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những kết quả.
Các trường học viện đã đạt được trong quý 3, đối với các nhiệm vụ công tác trọng tâm trong quý 4.
Thứ trưởng đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân cần tiếp tục chú trọng thực hiện tốt các mặt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng trong nội bộ nhà trường, bám sát thực hiện các nhiệm vụ công tác công an.
Về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 của Bộ, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương pháp dạy và học.
Quan tâm nâng cao chất lượng giảng dạy của đội ngũ cán bộ, nhà giáo, siết chặt kỷ cương, hạn chế tối đa vi phạm.
Buộc phải xử lý kỷ luật. Thứ trưởng cũng đã giao một số nhiệm vụ cụ thể đối với các đơn vị chức năng thuộc bộ.
Trong đó nghiên cứu, tham mưu, đề xuất của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong thời gian tới.
Chiều ngày 26 tháng 9, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự hội nghị tổng kết 10 năm công tác công an tham gia bảo đảm an ninh trật tự trong quá trình cưỡng chế.
Thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Trong 10 năm triển khai công tác công an bảo đảm an ninh trật tự, quá trình cưỡng chế, thi công công trình trên địa bàn tỉnh.
Công an Hà Tĩnh đã chủ động quán triệt nghiêm túc, đầy đủ nội dung các quy trình của Bộ Công an.
Tạo sự thống nhất trong nhận thức và triển khai thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự liên quan đến công tác cưỡng chế.
Thi công công trình, không để phát sinh các vấn đề phức tạp, hình thành điểm nóng, góp phần đảm bảo ổn định tình hình trên toàn địa bàn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những đóng góp tích cực của lực lượng công an Hà Tĩnh.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cưỡng chế, thi công, phục vụ có hiệu quả các dự án phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đề nghị Công an Hà Tĩnh và các lực lượng, cơ quan, ban ngành đoàn thể địa phương tiếp tục làm tốt công tác phối hợp, vận dụng linh hoạt các biện pháp công an.
Trong đó chú trọng làm tốt công tác tuyên truyền, vận động quần chúng, hướng tới mục tiêu giảm và hạn chế tối đa trường hợp phải tiến hành cưỡng chế.
Phát huy hiệu quả phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng tại địa phương.
Tại hội nghị, các tập thể cá nhân có nhiều thành tích xuất sắc đã được khen thưởng.
Thưa quý vị, sáng nay lễ tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác toàn quốc đã được tổ chức.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ 7 năm 2023.
Diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 9 tại thủ đô Hà Nội.
Tham dự lễ tuyên dương có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thời gian qua, các phong trào hành động cách mạng của đoàn đã tạo môi trường, điều kiện để thanh niên tự phấn đấu.
Rèn luyện và thực hiện tốt các nội dung đăng ký làm theo lời Bác.
Đã có hơn 34.000 diễn đàn, tọa đàm về tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Được tổ chức với 1,8 triệu lượt cán bộ, đoàn viên thanh niên tham gia.
Tủ sách Bác Hồ với thanh thiếu nhi được bố trí tại các trường học với hơn 5,6 triệu cuốn sách về Bác.
Hơn 156 điển hình tiên tiến trong học tập và làm theo lời Bác được tuyên dương các cấp.
Học tập và làm theo lời Bác đã trở thành nhu cầu tự thân, việc làm thường xuyên, quan trọng.
Trong hành trình trưởng thành, phát triển của mỗi thanh niên Việt Nam.
Gương mặt tiêu biểu tham dự đại hội lần này chính là minh chứng rõ nét nhất.
Cho kết quả triển khai chỉ thị 05 trong hơn 2 năm qua.
Đại biểu là 420 câu chuyện khác nhau nhưng có điểm chung là đam mê, nhiệt huyết, sáng tạo của tuổi trẻ.
Lấy lời Bác dạy là kim chỉ nam cho mọi hành động, không ngại khó, ngại khổ.
Quyết tâm chinh phục mọi đỉnh cao trên các lĩnh vực trong nghề nghiệp và cuộc sống.
Tại chương trình, ban tổ chức tuyên dương 75 đại biểu xuất sắc đại diện cho các tỉnh, thành đoàn, đoàn trực thuộc.
Đây là minh chứng thuyết phục cho một thế hệ trẻ tự tin, năng động, sáng tạo với khát vọng cao đẹp.
Là được cống hiến những giá trị lớn lao cho đất nước.
Đại hội kỳ vọng các thanh niên tiên tiến sẽ tiếp tục phát huy mạnh mẽ tinh thần tiên phong gương mẫu.
Bên cạnh trách nhiệm trong công việc của mình, từ nay các đại biểu sẽ còn phải thực hiện thêm một trách nhiệm cao cả.
Là truyền cảm hứng mạnh mẽ trong thanh niên, cộng đồng để có thêm hàng ngàn, hàng vạn điển hình tiên tiến.
Trong giai đoạn tiếp theo, xứng đáng với kỳ vọng của Đảng và Bác đã dành cho thế hệ trẻ.
Thưa quý vị, gần dân bám bản, bất kể giờ nào nhận được thông tin cần sự giúp đỡ.
Hay các vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự là các đồng chí công an có mặt giải quyết kịp thời.
Băng rừng vượt suối, không quản ngày đêm về với bà con, vốn là câu chuyện hàng ngày của cán bộ chiến sĩ.
Xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu. Và mời quý vị cùng đến với phóng sự ngay sau đây.
Mỗi tháng tổ chức ở một bản theo định kỳ. Những buổi tuyên truyền như thế này đã được công an xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu duy trì đều đặn.
Được công an xã tuyên truyền phổ biến các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cũng như các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng phạm tội, qua đó nâng cao tinh thần cảnh giác và nhận thức pháp luật cho người dân.
Thì trong đối với anh em chính quy thì cũng tham gia các cuộc họp tuyên truyền cho người dân, và khi có cái vấn đề gì người dân báo cáo trong trật tự an ninh chính trị thì trưởng công an xã cũng để được anh em và anh em cán bộ chiến sĩ cũng rất kịp thời. So với trước kia thì từ khi công an chính quy vào thì rất là đoàn kết và tuyên truyền cho dân, với là đảm bảo trật tự an ninh rất tốt và bà con nhân dân cũng rất là yên tâm.
Là phát triển kinh tế trong bản rất là đoàn kết và rất là gần với dân.
Bản Mò Su cách trung tâm xã 20 km, đường xá đi lại khó khăn, là địa bàn không điện lưới, không sóng điện thoại.
Là đồng bào dân tộc thiểu số, điều kiện còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, tình hình an.
Chính trị, trật tự an toàn xã hội luôn được đảm bảo ổn định.
Ngày hôm nay, bản đã có nhiều thay đổi khi tình hình an ninh trật tự được giữ vững, cuộc sống của người dân ngày càng phát triển.
Có được điều đó là sự chăm chỉ bám bản, bám dân của mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã Mù Cả và sự chung sức chung lòng của mỗi người dân ở bản.
Gia đình chúng tôi xung phong chuyển vào ra cơ giới biên giới.
Đảng, Nhà nước quan tâm, bộ đội công an luôn phối hợp các bộ bảo vệ địa bàn cho biên giới.
Và anh em rơi ở đây khó khăn nhưng mà với cuộc sống ổn định, luôn tin tưởng Đảng và Nhà nước.
Với cái tính chất cũng như đặc thù của địa bàn xã Mù Cả thì để đảm bảo trong công tác an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở thì theo tôi là có một số cái giải pháp.
Thứ nhất là lực lượng công an xã chủ động làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Trong công tác lãnh chỉ đạo thực hiện là các cái chủ trương, đường lối, chỉ thị nghị quyết của Đảng, của nhà nước cũng như của ngành công an về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cái thứ hai đó là thường xuyên phối hợp với các lực lượng, các cái ban ngành đoàn thể, đặc biệt là phối hợp với đội nghiệp vụ của công an huyện, công an các xã lân cận của địa bàn huyện Mường Nhé như địa bàn giáp ranh của xã Mù Cả.
Trong công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, kịp thời phát hiện những.
Vấn đề dấu hiệu vi phạm và xử lý ngay tại cơ sở để không để phát sinh và hình thành điểm nóng.
Từ năm 2022 đến nay, Công an xã Mù Cả đã kịp thời phát hiện và xử lý 8 vụ việc với 13 đối tượng liên quan tới an ninh trật tự.
Đặc biệt, để giúp bà con đăng ký tài khoản định danh điện tử mức độ 2, lực lượng công an xã đã cùng với hội phụ nữ, đoàn thanh niên vượt qua những con đường đất trơn trượt để xuống từng thôn bản giúp dân.
Có lực lượng công an chính quy xuống cơ sở tăng cường thì cái kia trật tự an ninh địa bàn xã Mù Cả được cơ bản ổn định, và nhất là cái kia tệ nạn ma túy thì được đẩy lùi, về trộm cắp thì không còn.
Từ đó đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và thúc đẩy phát triển kinh tế của xã nhà.
Bằng tinh thần trách nhiệm, bằng chính hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Xã Mù Cả đã từng bước xây dựng niềm tin với chính quyền, xứng đáng là lá chắn tại cơ sở, bảo vệ bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Nhằm thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai kế hoạch tổng kiểm tra tại điểm có nguy cơ cháy nổ như trung cư, cư xá, nhà trọ, trường mầm non theo phân công, phân cấp.
Qua gần nửa tháng triển khai kế hoạch, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Huế.
Đã kiểm tra 72 trường hợp gồm 3 trung cư và 69 cơ sở cho thuê trọ.
Trong đó phát hiện nhiều trường hợp sai phạm như trang thiết bị phòng cháy chữa cháy không đảm bảo.
Chưa có hồ sơ quản lý theo dõi hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở sai phạm, đoàn kiểm tra cho cam kết dừng hoạt động để khắc phục những tồn tại.
Đồng thời tiến hành phối hợp với các cơ quan ban ngành liên quan để có hướng xử lý nhằm đảm bảo yêu cầu về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vâng thưa quý vị, cứ mỗi khi cháy nổ xảy ra và để lại những hậu quả nặng nề.
Thì vấn đề phòng cháy chữa cháy lại được người dân quan tâm và chú trọng hơn.
Những kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tuy đơn giản.
Nhưng nếu không trú tâm thì cũng không dễ thực hiện được.
Và với tầm quan trọng ấy, công an các địa phương ở thành phố Đà Nẵng vẫn thường xuyên duy trì hoạt động tuyên truyền gắn với diễn tập giả định.
Để nhân dân hiểu và có kiến thức phòng ngừa hiệu quả khi cháy nổ xảy ra trên thực tế.
Một buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy tại phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Được diễn ra ở khu trọ của công nhân gần khu công nghiệp Hòa Cầm.
Khi ngọn lửa bùng phát, tiếng chuông của tổ liên gia đã báo động cho cả khu trọ để mọi người cùng tham gia di chuyển tài sản.
Đưa người dân còn ở bên trong ra ngoài an toàn.
Mặc dù chỉ là diễn tập nhưng bà con đã rất tích cực thực hiện đúng các yêu cầu đưa ra nhằm dập tắt đám cháy nhanh nhất. Đợt diễn tập vừa qua của khu vực tổ dân 03 đem lại những sự nhận thức và suy nghĩ về phòng cháy chữa cháy.
Không chỉ ở những nơi cho thuê trọ, công tác tuyên truyền phòng cháy chữa cháy còn được tổ chức tại nhiều khu vực trung cư.
Nhà cao tầng, nơi có số lượng hộ gia đình và người dân cư trú đông đúc.
Bên cạnh việc trang bị kiến thức cho bà.
lực lượng phòng cháy chữa cháy truyền tài sản
Cháy chuyên nghiệp còn tăng cường huấn luyện cho lực lượng bảo vệ các khu vực trung cư.
Thường xuyên nhắc nhở bà con cư dân cẩn trọng đề phòng cháy nổ.
Khuyến khích mỗi gia đình nên có một bình chữa cháy xách tay để chủ động trong việc phòng cháy chữa cháy. Yêu cầu bà con nếu cháy xảy ra là sẵn cái dụng cụ thô sơ ở trong cái chung cư, bình xịt chẳng hạn, thì phải lấy ra và đồng thời tôi chỉ cách để cho họ xịt.
Mặc dù số lượng trung cư mini tại Đà Nẵng không lớn.
Nhưng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các quận.
Huyện đã phối hợp với công an xã phường chủ động ra soát, lên danh sách và có hướng tuyên truyền cụ thể.
Riêng tại quận Thanh Khê, công an quận đã tuyên truyền diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Tại bốn trung cư thuộc diện quản lý trên địa bàn.
Cùng với các địa phương của thành phố, công an quận tổ chức quán triệt.
Và triển khai các biện pháp tăng cường phòng cháy chữa cháy.
Đối với các loại hình trung cư, nhà tập thể, ký túc xá, nhà trọ.
Nhà ở kết hợp làm nơi sản xuất kinh doanh theo kế hoạch.
Khi mà Bộ Công an có kế hoạch tổng kiểm tra những cơ sở loại hình này.
Thì công an quận Thanh Khê cũng đã xây dựng kế hoạch để mà tổng rà soát những cơ sở.
Trực diện quản lý nhà nước về phòng cháy cháy.
Và tiến hành tuyên truyền cho người dân ở từng cái hộ nhà trọ cho thuê.
Để trang bị cho người dân biết được kiến thức về công tác chữa cháy.
Công tác, đặc biệt là công tác thoát nạn.
Khuyến khích mỗi hộ.
Gia đình được trang bị bình chữa cháy và những cái dụng cụ phá dỡ.
Cháy nổ là những điều không ai mong muốn.
Nhưng để cháy nổ không xảy ra thì cần thiết sự vào cuộc, ý thức của mỗi người dân.
Thời gian tới, công an các địa phương của thành phố Đà Nẵng sẽ rà soát.
Và tổ chức kiểm tra thực tế các loại hình cơ sở như trung cư mini.
Nhà tập thể, ký túc xá, căn hộ, nhà cho thuê trọ.
Nhằm phát hiện và ngăn chặn những nguy cơ về cháy nổ có thể xảy ra.